Chiều ngày 2 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị triển khai đề án nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn vùng nông thôn của thành phố.
Đề án này vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt vào ngày 25 tháng 11 vừa qua.
Theo đề án, đến năm 2020, toàn bộ 56 xã và 5 huyện của thành phố Hồ Chí Minh sẽ đạt 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Đến năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đạt thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn là 63 triệu đồng một người một năm.
Mỗi huyện phải xây dựng ít nhất 3 thương hiệu đặc trưng, xây dựng mô hình sản xuất nông nghiệp có hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt ra mục tiêu đến 2019 sẽ có 95% lao động có việc làm tại các xã nông thôn.
Thách thức đang đặt ra cho thành phố Hồ Chí Minh là cần nhân rộng những mô hình sản xuất kinh doanh có hiệu quả ở từng xã nông thôn mới.
Việc nâng thu nhập bình quân đầu người ở khu vực nông thôn của thành phố đạt 63 triệu đồng một người một năm so với khoảng 45 46 triệu đồng hiện nay là rất khó.
Để đạt được kết quả theo đề án, thành phố phải hình thành cho được vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung, tổ chức liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ cho nông dân.
Khi triển khai thực hiện phải phù hợp với thực tế của từng địa phương và không được quá sức dân.
Bên cạnh đó, thành phố cũng nâng cao công tác dạy nghề và tạo công ăn việc làm tại chỗ cho lao động nông thôn.
Đồng thời phải nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền vận động và xem người nông dân là chủ thể của công tác xây dựng nông thôn mới.